Liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, hiện nay đã có 3 tỉnh xác định các ca dương tính liên quan.
Cụ thể tại tỉnh Hà Tĩnh, có một người đưa bố đến khám tại tầng 8 nhà D.
Ở tỉnh Nam Định có 3 ca liên quan người nhà đi chăm sóc bố tại tầng 7 nhà D.
Hưng Yên một ca bệnh là bệnh nhân nằm điều trị tại tầng 8 nhà D đã ra viện.
Trước tình hình trên, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội tiếp tục khuyến cáo bệnh nhân.
và người nhà bệnh nhân đã từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9 năm 2021, cần liên hệ với trạm y tế gần nhất.
Hoặc gọi điện đến đường dây nóng phòng chống dịch để được tư vấn hỗ trợ về phòng chống dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.